Tại Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức lễ khai trương và cắt băng khánh thành trung tâm đột quỵ.
Nơi chuyên tiếp nhận, chăm sóc, điều trị và quản lý các bệnh nhân đột quỵ.
Hàng năm Việt Nam có khoảng 200.000 người bệnh đột quỵ với nhiều trường hợp tử vong và tàn phế.
Chính vì thế, việc xây dựng các đơn vị đột quỵ chuyên sâu sẽ làm cải thiện tỷ lệ tử vong.
Tăng cơ hội phục hồi cho người bệnh bị đột quỵ não.
Trong bối cảnh phát triển chuyên môn của Bệnh viện Đa khoa hoàn chỉnh hạng đặc biệt.
Sự ra đời của Trung tâm đột quỵ trực thuộc Bệnh viện Bạch Mai là một bước phát triển quan trọng.
Trong công tác nâng cao chất lượng chăm sóc và điều trị bệnh nhân đột quỵ.
Phù hợp với thực tiễn nhu cầu của xã hội cũng như quy định của Bộ Y tế.